Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công Thương và kế hoạch của Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam về kinh doanh xăng E5 RON 92 từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 tại các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Hải Dương, Hưng Yên đã bắt đầu triển khai bán xăng E5 tại các cây xăng trên địa bàn thay thế cho xăng A92.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công Thương, công ty xăng dầu B12, thành viên thuộc Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam Petrolimex và đơn vị đầu mối có chức năng nhập khẩu, bơm chuyển cung ứng xăng dầu cho các đơn vị thuộc Petrolimex và khách hàng trên thị trường.
Khu vực rộng lớn phía Bắc từ Thanh Hóa trở ra đã bắt đầu triển khai diện rộng việc bán xăng E5 tại các cửa hàng bán lẻ có điều kiện và từ ngày 10 tháng 12, toàn bộ 126 cửa hàng bán lẻ xăng dầu của B12.
Từ Quảng Ninh đến K131 Hải Phòng, chi nhánh xăng dầu Hải Dương và chi nhánh xăng dầu Hưng Yên đều không còn kinh doanh xăng khoáng 92 và chuyển đổi hoàn toàn sang bán xăng E5 RON 92 và A95.
Cái xăng này thì có cái hệ số 92 thì nó hệ số octan cao hơn và như vậy nó sẽ tạo điều kiện cho cái trang thiết bị chúng ta hoạt động tốt hơn cũng như là đảm bảo cái công tác môi trường.
Về Petrolimex khẳng định là.
Đảm bảo cái nguồn E5 phục vụ cho cái nhu cầu của khách hàng.
Tại hội nghị khách hàng triển khai kinh doanh xăng E5 RON 92 và quản lý chất lượng xăng dầu do Xí nghiệp Xăng dầu Quảng Ninh tổ chức vào ngày 14 tháng 12, xí nghiệp cũng cho biết đến thời điểm này, toàn bộ hệ thống cửa hàng của xí nghiệp xăng dầu Quảng Ninh không điểm nào còn bán xăng khoáng A92 mà chuyển đổi hoàn toàn sang bán xăng E5 và RON 95.
Tính đến nay, xí nghiệp xăng đã bán ra thị trường trên 2 triệu lít xăng E5.
Trong số khách hàng thì xe taxi mua E5 rất nhiều.
Cho tới thời điểm này, xí nghiệp chưa nhận được phản hồi nào của khách hàng về xăng E5 ảnh hưởng đến thiết bị, máy móc.